Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an.
Vừa bắt giữ Nhâm Hoàng Khang, 34 tuổi để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Đây là lập trình viên có tiếng trên mạng xã hội thời gian vừa qua với tuyên bố.
Lấy được bản sao kê ngân hàng của các cá nhân tổ chức từ thiện.
Trước đó, Cục Cảnh sát Hình sự nhận được đơn tố cáo Nhâm Hoàng Khang đã có hành vi đột nhập vào trang web.
Liên quan sai phạm hoạt động cờ bạc.
Sau đó Khang đe dọa sẽ tố cáo các sai phạm đến cơ quan chức năng và buộc chủ nhân trang web.
Sai phạm nói trên chuyển 400 triệu đồng vào tài khoản cho mình.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã phát hiện Khang có hành vi đe dọa cưỡng đoạt 400 triệu đồng của nạn nhân.
Nên khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Ngoài ra, cơ quan công an đang làm rõ các hành vi khác có liên quan đến đối tượng Khang.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Bốn tháng đối với bốn đối tượng đánh chết một người đàn ông bên bờ hồ để điều tra về tội giết người.
Bốn đối tượng bị khởi tố là Y Thiên Nie, Y Thao Kabua, Y Glen Bia và Y Vó Nie cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk.
Theo kết quả điều tra ban đầu, chiều ngày 17 tháng 9, bốn đối tượng này đến hồ Ea Cua Cập Bắp.
Ở xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột để câu cá.
Đến khoảng 18 h 30 phút cùng ngày, trong lúc nhóm Y Thiên Nie vừa câu cá vừa hát.
Thì bị người ở nhóm ông Trần Đình Anh chửi dẫn đến mâu thuẫn.
Sau đó bốn đối tượng cầm theo một cây gậy và một cục đá rồi rủ nhau đi đánh nhóm ông Anh để trả thù.
Khi thấy ông Anh, các đối tượng này dùng tay chân đấm đá nhiều nhát vào người khiến nạn nhân tử vong ngay tại chỗ.
Qua khám nghiệm tử thi, nguyên nhân ông Anh tử vong là do chấn thương sườn, ngạt dẫn đến suy hô hấp cấp không hồi phục.
Sau gần 15 giờ tích cực điều tra bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt giữ được 4 đối tượng trên.
Sáng nay thì Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội cho biết đơn vị đang tạm giữ 8 đối tượng để xử lý về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Các đối tượng này nằm trong nhóm thanh thiếu niên sử dụng dao kiếm phóng xe máy trong đêm.
Đi tìm đối thủ để xử lý vì mâu thuẫn trên mạng trước khi đánh đuổi một bảo vệ trên phố Trần Khát Chân.
Cầm đầu ổ nhóm này là Lý Thành Long, sinh năm 2005 ở phường Phương Liên, quận Đống Đa, Hà Nội.
Phong từng đi cướp tài sản. Trong thời gian chờ tòa xử án.
Phong tiếp tục tập hợp đám đàn em đi giải quyết mâu thuẫn với nhóm đối tượng mà Phong cho là ghét trên mạng xã hội.
Ổ nhóm này còn có các đối tượng Trương Quang Anh, Dương Duy Anh, Hoàng Minh Tuấn, Nguyễn Đại Quân, Nguyễn Trung Hiếu, Trần Duy Phong, Vũ Thành Nam, Nguyễn Anh Vũ.
Cả nhóm có tuổi đời từ 13 đến 16 tuổi, đều có hộ khẩu thường trú tại Hà Nội.
Khoảng vào tháng 7 thì tôi cũng có gây án cướp tài sản xe máy ở bên Long Biên.
Trong thời gian này tôi được tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú.

Đối với cái hành vi gây rối trật tự công cộng của các thanh thiếu niên đang còn tuổi đời rất trẻ.
Thì nguyên nhân dẫn đến cái sự việc là hầu như là do phát sinh từ cái mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Đối với các đối tượng mà sử dụng hung khí.
Gây rối có phương tiện công cụ thì là sẽ là ở mức là khoản 2 của tội gây rối trật tự công cộng quy định tại điều 318 Bộ luật Hình sự.
Thì cái khung hình phạt của các đối tượng này là từ 2 đến 7 năm tù.
Thì đây cũng là một cái bài học và cũng là lời cảnh tỉnh đến toàn bộ số thanh thiếu niên.
Mà đang còn tụ tập đua xe gây mất trật tự công cộng ở ngoài xã hội.
Quá trình điều tra, công an quận Hai Bà Trưng làm rõ.
Khoảng 21 h ngày 23 tháng 9 năm 2021, khi Thành Phong và Phát đang đi chơi thì gặp Công Duy.
Công Duy nói chuyện cho Thành Phong và Phát biết về việc bản thân đang xảy ra mâu thuẫn.
Bị một nhóm thanh niên ở khu vực Xuân La, Hà Nội đuổi đánh.
Công Duy nhờ Thành Phong rủ thêm người và lấy hung khí để đi đánh nhau với nhóm Xuân La và được Thành Phong ủng hộ.
Các đối tượng cầm theo dao chở nhau bằng xe máy đi theo hướng Võ Thị Sáu.
Trần Khát Chân, Phố Huế, Nguyễn Công Trứ, Thi Sách, Lê Văn Hưu, Phan Chu Trinh, Đề Nguyễn Khoái, Trần Hưng Đạo, Trần Quang Khải.
Tuy nhiên không gặp nhóm Xuân La.
Ngay sau đó, Quang Anh nhận được điện thoại của Quân, gọi điện nói bị bảo vệ bãi đỗ xe trên phố Trần Quang Khải giữ xe máy và đuổi đánh.
Nên cả nhóm cầm hung khí quay lại đánh bảo vệ bãi xe và định lấy lại xe máy cho Quân.
Ổ nhóm trong thời gian vừa qua mà chúng tôi xử lý về các thanh thiếu niên.
Gây rối trật tự công cộng thì từ nay đến cuối năm chúng tôi cũng cho đó là một cái việc mà cũng hết sức là phải làm tập trung.
Để phòng ngừa, để tránh cái việc là các cháu hiện nay là do mâu thuẫn chỉ rất đơn giản thôi.
Nhưng cứ lên mạng thông tin với nhau là sẽ dẫn đến những cái việc là đi đánh nhau, đánh nhau thì sẽ dẫn đến gây bức xúc của người dân.
Dẫn đến trọng án rồi các vụ việc phức tạp khác xảy ra.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi đang trên hành trình về quê qua địa bàn huyện Đồng Phú của tỉnh Bình Phước.
Một người đàn ông đã bị sập vào ổ gà ở đường nên ngã và bị thương.
Một chiến sĩ công an đang làm nhiệm vụ trực chốt kiểm soát dịch gần đó thì đã rất nhanh nhẹn.
Chạy đến cõng nạn nhân vào để sơ cứu và tránh các phương tiện đang lưu thông.
Đặc biệt, đây là một nữ học viên năm thứ hai của trường Đại học Cảnh sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Nữ học viên với sắc phục công an này là Bùi Thị Ngọc Trinh.
Trinh được điều động tăng cường thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch ở địa bàn huyện Đồng Phú.
Mặc dù tình huống trên đường xảy ra bất ngờ, nhưng nữ học viên đã bình tĩnh.
Dùng hết sức nhanh chóng cõng nạn nhân vào lề đường để nhân viên y tế kịp thời sơ cứu.
Rất may nạn nhân chỉ bị trầy xước nhẹ.
Sau khi ngồi nghỉ ngơi, cảm thấy sức khỏe bình thường, người đàn ông tiếp tục hành trình về quê.
Trinh chia sẻ, lúc đó bản thân chỉ nghĩ phải làm sao đưa nạn nhân đến nơi sơ cứu.
để tránh các phương tiện đang lưu thông
Tránh khỏi va chạm đáng tiếc từ những xe đi phía sau.
Và tạo điều kiện cho đoàn xe của người dân tiếp tục lưu thông.
Thế nhưng hành động của nữ học viên công an này đã khiến không chỉ nạn nhân.
Và những người chứng kiến tại đó hết sức cảm kích.
Mà còn để lại ấn tượng tốt đẹp, góp phần tô thắm thêm hình ảnh người chiến sĩ công an.
Hết lòng vì nhân dân, là chỗ dựa vững chắc của nhân dân.
Vào ngày hôm nay, tại điểm chốt.
Phòng chống dịch tại phía Nam ở xã Sen Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Các ngành chức năng tỉnh Quảng Bình đã tổ chức đón, dẫn và tổ chức hỗ trợ.
Giúp người dân đi xe máy từ miền Nam về quê.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã chủ động bố trí lực lượng dẫn đoàn.
Tiếp đón và giúp đỡ người dân lương thực, nước uống, xăng.
Nhằm tiếp sức để người dân trở về nhà an toàn.
Do thời tiết mưa dẫn đến việc đón tiếp hỗ trợ số người dự kiến.
Trên 1.500 người gặp khó khăn nên công tác chuẩn bị được tiến hành gấp rút hơn.
Như lắp thêm rạp có mái che, bố trí địa điểm rộng để có thể đón.
Và tạm dừng nghỉ gần 1.000 xe máy nhưng không gây ách tắc giao thông.
Cũng như ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Công tác hỗ trợ giúp người dân đã được lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Quảng Bình, công an huyện Lệ Thủy và đoàn thanh niên.
Hội Phụ nữ Công an tỉnh Quảng Bình chuẩn bị các suất ăn miễn phí.
Gồm nước, bánh ngọt, lương khô và xăng để tiếp nhiên liệu cho các phương tiện xe máy.
Đồng thời công an huyện Lệ Thủy bố trí hai cán bộ trực tiếp sửa xe máy.
Cho đoàn người về quê. Cùng với sự hỗ trợ của nhóm các bạn trẻ thiện nguyện.
Tại thành phố Đồng Hới với nước uống, bánh mì, bánh ngọt, xôi.
Đối với người di chuyển trong đoàn có điểm đến tại Quảng Bình.
Được lực lượng y tế tại điểm chốt tiến hành test nhanh và khai báo y tế.
Hướng dẫn các quy định về phòng chống dịch.
Số lượng người về quê Quảng Bình ước tính của đoàn người trong sáng ngày hôm nay.
4 tháng 10 là khoảng gần 60 người.
Trong những ngày qua, trên đường Hồ Chí Minh qua địa phận tỉnh Đắk Lắk.
Đã có hàng vạn người dân từ các tỉnh thành phía Nam đi xe máy về Tây Nguyên.
Và các tỉnh miền Trung, miền Bắc để tránh dịch.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Đắk Lắk đã tăng cường lực lượng.
Phối hợp với các ngành chức năng của tỉnh hỗ trợ tiếp đón người dân.
Và đi qua địa bàn tỉnh an toàn, đảm bảo tốt công tác.
Phòng chống dịch.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi được tại chốt phòng chống dịch.
Cửa ngõ phía nam của tỉnh Đắk Lắk vào lúc 1 giờ sáng ngày 4 tháng 10.
Hàng nghìn người dân từ các tỉnh phía Nam về bằng xe máy.
Được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Nông dẫn đường.
Bàn giao cho các lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk tiếp nhận.
Đưa về điểm tập kết kiểm tra y tế.
Tại đây, lực lượng y tế các cấp đã xuyên đêm lấy mẫu xét nghiệm.
Phân loại và hướng dẫn về các huyện, thị xã, thành phố để cách ly theo quy định.
Dạ, công nhân mà thì mất việc 2 tháng rưỡi này không làm gì được thì trụ không nổi nữa.
Nói chung ra là hết tiền ăn rồi thì về thôi chứ sao giờ giờ có gì chứ ở lại cũng không nổi.
Dạ thì nói chung là đi về đây chắc cũng là nghỉ 4 lần rồi đó.
Nó mệt cứ tới đâu rồi nó ngủ thì mình phải trải cho nằm chập rồi mình cũng êm người.
Riêng đối với những công dân về các tỉnh khác.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đã hỗ trợ dẫn đường qua bàn giao cho tỉnh Gia Lai.
Tại chốt phòng chống dịch phía Bắc của tỉnh này để tiếp tục hành trình bảo đảm an toàn.
Tính từ đêm 2 tháng 10 đến nay, Cảnh sát giao thông tỉnh Đắk Lắk đã hỗ trợ dẫn đường an toàn.
Cho hàng vạn người đi qua địa phận tỉnh.
Trong đó có rất nhiều người đi xe máy về các tỉnh phía Bắc xa xôi như Cao Bằng, Sơn La, Lai Châu.
Bọn em mới đi xuống Bình Dương làm được có 2 tháng là dịch bệnh bùng tái phát là bọn em mất.
Mất tốt nghiệp công việc là không có việc làm.
Bọn em nhiều chỗ còn không có tiền giá tiền phòng nữa.
Bọn em đành phải bán điện thoại để về quê.
Lượng người đổ về tỉnh Đắk Lắk và đi qua tỉnh Đắk Lắk bằng phương tiện xe mô tô là rất đông.
Từ ngày hôm qua đến hôm nay là xấp xỉ khoảng 10.000 người.
Chúng tôi đã ứng trực 100% quân số, căng mình ra để đảm bảo trật tự an toàn giao thông này.
Và cùng bộ phận y tế.
Là sàng lọc số người vào địa phận về địa phận Đắk Lắk.
Trước áp lực người dân về quê tăng đột biến, ngoài hai điểm lấy mẫu test nhanh.
Ở trường phổ thông dân tộc nội trú Nơ Trang Long và trường trung học cơ sở Hòa Phú.
Hiện ngành chức năng tỉnh Đắk Lắk đã kích hoạt thêm hai điểm trường gần chốt kiểm soát dịch.
Để phân loại, test nhanh.
Đến nay, đã có hơn 7.000 người dân ở các tỉnh thành phía Nam chạy xe máy về quê Đắk Lắk.
Qua test nhanh, sàng lọc, ghi nhận 12 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Dự báo trong những ngày tới, lượng người từ các tỉnh thành phía Nam về và đi qua tỉnh Đắk Lắk sẽ còn tăng.
Lực lượng công an và các ngành chức năng đã lên phương án tăng cường nhân lực, vật lực.
Để vừa làm tốt công tác phòng chống dịch, vừa hỗ trợ người dân về quê an toàn.
Thưa quý vị, đã có gần 7.000 hồ sơ gửi lên Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Xin phép ra khỏi thành phố để về quê đón người thân và chỉ mới có 2.590 đơn được giải quyết.
Con số này vẫn đang không ngừng tăng lên, cho thấy nhu cầu của người dân rất lớn.
Đây là thông tin được Sở Giao thông Vận tải thành phố chia sẻ trong buổi họp báo chiều nay ngày 4 tháng 10.
Theo đó, từ 8 giờ sáng ngày 2 tháng 10 đến 15 giờ chiều ngày 4 tháng 10, gần 7.000 hồ sơ được tiếp nhận.
Do đây là nhiệm vụ mới nên Sở Giao thông Vận tải phải cử thêm nhân viên để tiếp nhận.
Và đã xử lý gần 3 đơn bằng phương án thủ công.
Tuy nhiên, một số đơn lại điền thông tin chưa chính xác nên không có cơ sở để giải quyết.
Anh em chúng tôi đang làm hiện nay là phải một.
Là phải vừa tương tác với người dân.
Do cái nhu cầu do đó khai báo các điền các thông tin ở trong đơn nó không có chính xác.
Do đó không đủ cơ sở để có thể giải quyết.
Cái thứ hai nữa là.
Cái thứ hai nữa là các tỉnh do cái nhu cầu phòng chống dịch cho nên cũng có những cái việc.
Mà chúng ta phải tương tác với các cơ quan giao thông cũng như công an ở các tỉnh.
Để có cái giải quyết theo cái nhu cầu của người dân.
Trước cái thách thức của công việc này thì chúng tôi đang.
Đang một tổ khoảng 40 anh em thì đang xử lý trên mail.
Còn một tổ công nghệ đang xử lý về mặt công nghệ thì dự kiến đến sáng ngày 6 tháng 10 này.
Tức là ngày mốt thì chúng ta sẽ tổ chức cho người dân điền thông tin.
Ở ngay trên cái website của Sở Giao thông Vận tải.
Và khi điền đầy đủ các thông tin thì chúng ta sẽ giải quyết cái nhu cầu của người dân.
Ở trên bằng tài khoản Zalo hoặc những cái thông tin qua mail.
Để bà con có sự di chuyển nó thuận lợi.
Đối với người dân muốn về quê tự phát, Công an tp Hcm cho biết.
Trong ngày 1 tháng 10 có khoảng 10.000 người.
Các ngày tiếp theo tăng lên 24 lượt người đi qua địa bàn tp hcm.
Và các tỉnh miền Đông và miền Tây Nam Bộ.
Riêng trong ngày 2 tháng 3 rồi riêng người của thành phố Hồ Chí Minh á, tạm trú thành phố Hồ Chí Minh á, lưu trú á, thì nó có khoảng 8.266 thôi, chủ yếu là ở còn lại là.

18.000 là người dân ở các cái Bình Dương, Đồng Nai, vân vân.
Và có thể từ Long An đi di chuyển ra.
Các tỉnh miền Đông Nam Bộ để di chuyển về quê.
Thì về cái việc này thì công an Thành phố Hồ Chí Minh là lực lượng ở các cái phụ trách ở các cái cửa ngõ.
Các chốt cửa ngõ thì sẽ hỗ trợ dẫn đường đảm bảo cho người dân di chuyển thành đoàn.
Không có xé lẻ, không có di chuyển ngang tắc.
Thì khi đến địa phận của, nếu mà đi về các tỉnh miền Trung á.
Thì là Đồng Nai, công an Đồng Nai và nếu đi về miền Tây.
Là Long An sẽ tiếp nhận và tiếp tục sẽ đưa bà con coi như là đi về có trật tự và có tổ chức.
Đảm bảo là không có xe lẻ, không tự phát để di chuyển mà đi ngang một ấp để mà có nguy cơ mà dịch bệnh.
Qua 4 ngày nới lỏng giãn cách, công an thành phố đã thực hiện kiểm tra đột xuất người dân di chuyển trên đường.
Đã xứ phạt hơn 1,2 tỷ đồng, tổng kiểm tra 547.000 phương tiện, hơn 230.000 lượt.
Xử lý 588 trường hợp với tổng số tiền 1,2 triệu đồng.
Trong đó có 120 trường hợp chưa đảm bảo quy định phòng chống dịch như chưa tiêm vaccine.
Chưa tiêm mũi một đủ thời gian quy định.
Trong sáng nay ngày 4 tháng 10, nhiều trụ sở Ủy ban Nhân dân quận, huyện, phường xã trên địa bàn tp hcm.
Đã mở cửa trở lại để tiếp nhận hồ sơ sau nhiều tháng giãn cách xã hội để phòng chống dịch Covid-19.
Việc mở cửa trở lại tiếp dân được thực hiện theo hướng dẫn của Ủy ban Nhân dân tp Hcm về thực hiện chỉ thị.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong sáng nay, người dân với dòng người đã xếp hàng dài từ sớm.
Tại khu vực sân của phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tp hcm để nộp hồ sơ trực tiếp và được hướng dẫn lần lượt đảm bảo.
Khoảng cách cũng như quy định không quá 10 người trong phòng tiếp nhận hồ sơ.
Đại diện phòng quản lý xuất nhập cảnh công an thành phố cho biết đã tăng cường cán bộ để hướng dẫn người dân ngay từ cửa.
Và phổ biến cho người dân biết các loại thủ tục được giải quyết trong thời điểm này.
Tra lên Cục Quản lý xuất nhập cảnh thành phố Hồ Chí Minh. Thì nếu mà trên đó họ không có cho gia hạn trực automatic á, thì mình sẽ đem hồ sơ đến đây mình.
Nếu mà đi sớm thì được, tại giờ cho chị đi hơi trễ chút cho nên chưa có số được, chị phải đứng đợi.
Ngày hôm nay, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh chính thức mở cửa lại để giải quyết các cái thủ tục dành cho người nước ngoài.
Bao gồm thủ tục gia hạn thị thực, gia hạn tạm trú, gia hạn thẻ tạm trú và giải quyết các vấn đề liên quan đến người nước ngoài.
Có cả một số người là công dân Việt Nam cũng đến để xin làm các thủ tục cấp hộ chiếu.
Tuy nhiên cái thủ tục này thì chúng tôi.
Chưa chính thức mở lại.
Cũng trong ngày hôm nay, công an các quận quyện trên địa bàn tp hcm cũng tái khởi động cấp căn cước công dân cho người dân.
Để tiếp tục hoàn thiện cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Lực lượng công an chủ động bố trí tùy theo tình hình của từng địa phương.
Thực hiện theo cái chỉ thị 18 của Ủy ban nhân dân thành phố thì ban giám đốc công an thành phố cũng như ban chỉ huy quận 1.
Cũng chỉ đạo cho các đơn vị, nhất là công an các phường, cũng tiến hành thu thập lại để cấp phát căn cước công dân có chip cho người dân.
Thì tại cái địa điểm phường Đa Kao và Tân Định để mà giãn cách dân tránh đông người á, ảnh hưởng phòng chống dịch thì.
Hai phường thống nhất với nhau là xin ý kiến ban nhân dân quận là chọn cái điểm riêng của hai phường để làm riêng cho dân của phường Đa Kao, phường Tân Định.
Cảnh sát khu vực sẽ tiến hành rà soát người dân nào chưa được cấp phát căn cước công dân có chip thì sẽ được mời đến làm.
Tuy nhiên cái việc mời này thì không mới tránh tụ tập đông người.
Ảnh hưởng phòng chống dịch thì chúng tôi sẽ phân ra từng tổ dân phố, từng khu phố vào từng buổi và từng ngày khác nhau.
Dự kiến là mỗi một điểm như thế này thì một ngày làm trung bình từ 300 đến 350 trường hợp.
Nhiều thủ tục về giấy phép lái xe, đăng kiểm, đăng ký cấp đổi biển số xe được Sở Giao thông Vận tải.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp hcm tiếp nhận trở lại.
Mặc dù đã mở cửa trở lại, nhưng người dân không nên quá nôn nóng, dẫn đến việc tập trung đông người tại các cơ sở cơ quan hành chính.
Mà cần liên tục theo dõi thông báo từ cơ quan chức năng để sắp xếp thời gian phù hợp.
Và các giấy tờ cần thiết, tránh đi lại nhiều lần ảnh hưởng công tác phòng chống dịch.
Trước tình trạng rất nhiều công nhân đã rời Đồng Nai để về quê, vào ngày 4 tháng 10.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng kêu gọi người lao động ở lại cùng địa phương thực hiện khôi phục sản xuất, phát triển kinh tế xã hội.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng đề nghị các sở ngành địa phương nắm chặt số người dân có nguyện vọng về quê.
Đẩy mạnh tuyên truyền vận động công nhân ở lại cùng tham gia phục hồi sản xuất.
Quá trình thực hiện phải gắn với tăng cường hỗ trợ an sinh xã hội và tạo điều kiện thuận lợi để công nhân sớm được đi làm.
Đối với những công nhân đã về quê từ nhiều tháng trước và những ngày gần đây.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đề nghị phải chuẩn bị phương án tổ chức đón người lao động quay trở lại Đồng Nai sản xuất.
Riêng hơn 2.300 người Đồng Nai từ các tỉnh khác có nguyện vọng về, cần khẩn trương tổ chức đón người dân đảm bảo an toàn phòng dịch.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai cũng đề nghị thống nhất theo hướng ưu tiên tạo thuận lợi nhất.
Để phục vụ sản xuất khôi phục kinh tế các tỉnh thành phố trong khu vực.
Người lao động chuyên gia đến Đồng Nai chỉ cần giấy xác nhận nơi đến để làm việc.
Riêng một số lĩnh vực khác chưa cần thiết mở rộng để người dân từ các nơi khác vào địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Bởi lẽ tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh vẫn đang phức tạp.
Số ca mắc những tuần gần đây chưa có chiều hướng giảm mà đang đi ngang.
Nguy cơ bùng phát dịch trở lại có thể xảy ra bất cứ lúc nào nếu lơ là chủ quan.
Thưa quý vị, trong những ngày qua, hàng chục ngàn người dân từ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương và Long An.
Tự về quê về miền Tây Nam Bộ.
Lo ngại việc quá tải tại các khu cách ly, tỉnh An Giang và Kiên Giang đã đưa ra phương án cho người dân về quê cách ly tại nhà.
Nếu có kết quả xét nghiệm RT-PCR âm tính hoặc đã tiêm hai mũi vaccine.
Theo đó, tỉnh An Giang trong 3 ngày qua đã có hơn 30.000 người về quê.
Trong đó có 100 trường hợp có kết quả test nhanh dương tính.
Kiên Giang đã phát hiện 35 ca dương tính trong gần 20.000 người dân.
Mặc dù các tỉnh đã huy động địa phương lấy các điểm trường làm điểm cách ly tập trung.
Nhưng vẫn không đủ đáp ứng do số người về quê ồ ạt.
Do đó, hai tỉnh này đã đưa ra phương án cho người dân cách ly tại nhà nếu có kết quả xét nghiệm âm tính.
Địa phương có người cách ly tại nhà sẽ phải quản lý chặt chẽ từng người, có biển thông báo trước nhà.
Còn tại Đồng Tháp hiện vẫn chưa tính phương án cách ly tại nhà mà sẽ vận động nguồn lực để xét nghiệm.
Cũng như tổ chức cách ly cho người dân trở về quê.
Theo thống kê của Bộ Công an, hiện có 3,5 triệu người các địa phương cả nước làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương và Long An.
Trong đó 2,1 triệu người muốn về quê.
Mặc dù cả bốn địa phương trên có tỷ lệ tiêm vaccine cao, các tỉnh khác tỷ lệ tiêm chủng còn rất thấp.
Do đó nếu không kiểm soát tốt, người dân đi lại sẽ có nguy cơ lây lan dịch cho các địa phương.
Tiếp tục với một số thông tin về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Trong ngày hôm nay, ngày 4 tháng 10, Công an tỉnh An Giang cho biết đã cử lực lượng để xác minh một số trang mạng đăng đoạn ghi âm.
Bị cho là đã cắt ghép của đại tá Đinh Văn Nơi, giám đốc công an của tỉnh này.
Đoạn ghi âm này mang nội dung sai lệch được cắt ghép lan truyền trên các trang phản động.
Công an tỉnh An Giang cho biết thời gian qua, Đại tá Đinh Văn Nơi đã chủ động công bố số điện thoại cá nhân để làm đường dây nóng.
Hàng ngày có rất nhiều cuộc gọi từ người dân, cán bộ đồng nghiệp gọi đến để thông tin đóng góp cho hoạt động của lực lượng.
Có thể từ những cuộc điện thoại này, các đối tượng xấu cố tình ghi âm cắt ghép rồi tung lên mạng.
Mục đích là nhằm hạ uy tín giám đốc công an tỉnh và chia rẽ công tác phòng chống dịch ở tỉnh An Giang.
Dưới sự chỉ đạo của Đại tá Đinh Văn Nơi, thời gian qua, Công an tỉnh An Giang đã triệt xóa nhiều đường dây phạm tội quy mô lớn.
Thậm chí một số đối tượng còn ra giá 20 tỷ đồng để điều chuyển ông đi nơi khác.
Kính chào quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ hai ngày 14 tháng 10, và sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, với hành vi tàng trữ tiền giả, Nguyễn Trọng Hiếu, trú tại huyện Bến Cầu, vừa bị công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ.
Trước đó chiều ngày 3 tháng 10, trong lúc làm nhiệm vụ, tổ tuần tra phòng chống tội phạm công an huyện Bến Cầu đã phát hiện hai thanh niên có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Thì phát hiện một trong hai người thanh niên là Nguyễn Trọng Hiếu.
Đang cất giữ hơn 130 tờ tiền giấy loại mệnh giá 100 usd nghi tiền giả nên lập biên bản và mời về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan điều tra, Hiếu khai nhận số tiền trên là tiền giả mà trước đó Hiếu đã mua 170 tờ của một người đàn ông Campuchia không rõ địa chỉ.
Số tiền giả này Hiếu mang về cất giấu trong nhà rồi tìm người mua để bán lại kiếm lời với giá 100.000 đồng một tờ đô la Mỹ giả.
Trước khi bị phát hiện bắt giữ vài ngày, Hiếu đã bán 20 tờ tiền giả loại 100 đô la Mỹ.
với giá một trăm linh đồng một tờ đô la mỹ giả
Hai phương tiện vận chuyển 1.000 bao và can nhựa chứa hóa chất nhãn mác nước ngoài nhưng không có hóa đơn.
Chứng tử vừa bị tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện bắt quả tang.
Vào khoảng 11 giờ ngày 3 tháng 10, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh.
Của bà Phạm Thị Mỹ Phương tại xã Khánh An, huyện An Phú.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong kho và trên ghe gỗ của cơ sở có 600 bao hóa chất nhãn mắc nước ngoài.
Và 400 thùng loại kim loại, thùng nhựa in chữ nước ngoài, bên trong có chứa chất lỏng.
Tất cả số hàng hóa trên không có nhãn phụ kèm theo, riêng 600 bao hóa chất.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác lập biên bản tạm giữ phương tiện và số hàng hóa trên để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó khoảng 18 h 30 phút ngày 2 tháng 10, tổ liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang phát hiện.
Bắt quả tang một xe ô tô tải vận chuyển 400 can hóa chất in chữ nước ngoài, không hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Tại thời điểm kiểm tra.
Trong khi tuần tra trên biển, lực lượng làm nhiệm vụ của đồn biên phòng Sông Đốc, Bộ đội biên phòng tỉnh Cà Mau.
Đã phát hiện và bắt quả tang hai tàu đánh cá mua bán dầu trái phép.
Hai tàu cá bị phát hiện có dấu hiệu.
KG 95471 ts và cm 1333 ts.
Lực lượng tuần tra tiến hành kiểm tra phát hiện trên bong tàu KG 95471 TS có nhiều ống nhựa gắn vào máy dùng để bơm hút dầu.
Tất cả các khoang hầm trên tàu đều chứa chất lỏng có mùi dầu.
Thuyền trưởng khai nhận số chất lỏng trên là dầu đeo để bơm hút sang mạn bán cho các tàu cá khác đang hoạt động trên biển.
Qua điều tra ban đầu xác định tàu cá KG 95471 ts.
Của bà Tống Thị Thanh Thúy làm chủ.
Giao cho ông Phạm Văn Cuối làm thuyền trưởng.
Trên tàu có thêm hai thuyền viên.
Ông Phạm Văn Cuối cũng khai nhận số tàu hiện trên.
Số dầu trên còn trên tàu khoảng 20 lít.
Tàu cm 133 ts do Trần Văn Việt làm thuyền trưởng.
Đi trên tàu có Việt và hai thuyền viên.
Xuất qua bến cửa sông Đốc vào ngày 27 tháng 9.
Khi vào đến bờ, đội biên phòng Sông Đốc.
Phối hợp với y tế địa phương.
Thực hiện các biện pháp đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Và tiến hành điều tra xác minh.
Theo thẩm quyền.
Công an tp hcm vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với hai nhân viên y tế.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Hành vi của hai nhân viên y tế này.
Là đã tuồn thuốc điều trị covid.
Bán ra ngoài cho người dân.
Được biết, Molnupiravir là thuốc.
Chưa được Bộ Y tế cấp phép.
Đăng ký lưu hành ở Việt Nam.
Nguyễn Văn Thừa là nhân viên khoa dược.
Của Trung tâm Y tế quận Bình Tân.
Và Huỳnh Phương Thảo.
Là dược sĩ đang công tác.
Tại trung tâm y tế quận Tân Phú.
Biết được nhu cầu của người dân.
Tìm mua thuốc điều trị covid mười chín.
Đối tượng Thương đã móc nối cấu kết với Thảo.
Lấy thuốc để bán ra bên ngoài.
Để bán được thuốc, các đối tượng.
Đã đăng lên mạng xã hội Facebook.
Và bán lại cho người khác.
Với giá từ 2,5 đến 4 triệu đồng trên một hộp.
Theo cơ quan điều tra, cả hai là bạn thân với nhau.
Và đều biết thuốc Molnupiravir.
Là thuốc thử nghiệm.
Phát miễn phí cho những người mắc covid mười chín.
Đang điều trị ở nhà.
Nhưng vẫn móc nối tuồn ra thị trường.
để bán trục lợi.
Không chỉ là nhân viên y tế.
Mà trước đó lực lượng chức năng.
Tại nhiều địa phương cũng đã phát hiện.
Và thu giữ nhiều loại thuốc được giao bán.
Là điều trị covid nhập khẩu từ nước ngoài.
Đáng nói hơn, người bán không hề có bằng cấp gì.
Về nghề thuốc.
Thấy nhiều người đăng bán.
Thì là em cũng vào bắt chiếc để bán.
Anh cho biết là các loại thuốc này.
Có tác dụng phụ gì không?
Cái này em không rõ.
Theo cơ quan chức năng.
Những hộp thuốc như thế này.
Các đối tượng mua vào với giá từ 800 đến 1 triệu đồng.
Nhưng bán ra ngoài thị trường.
Có thể lên tới 3 triệu đồng.
Nghĩa là lãi gấp 3 lần.
Người nào bán thuốc điều trị COVID-19.
Trong giai đoạn thử nghiệm cho người khác.
Thì đó là hành vi vi phạm pháp luật.
Tùy vào tính chất, mức độ của hành vi vi phạm.
Tùy thuộc vào hậu quả xảy ra.
Mà người vi phạm sẽ bị xử phạt hành chính.
Hoặc là bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Với hành vi là bán thuốc.
Trái phép, bán thuốc đăng.
Trong giai đoạn kiểm nghiệm.
Thì người vi phạm với cá nhân.
Sẽ bị phạt đến 100 triệu đồng.
Còn với tổ chức sẽ bị phạt đến 200 triệu đồng.
Theo quy định tại Nghị định số 115.
Về xử phạt hành chính trong lĩnh vực y tế.
Còn trường hợp bán thuốc ngừa Covid-19.
Đang trong giai đoạn thử nghiệm này.
Mà dẫn đến hậu quả người sử dụng.
Thiệt mạng hoặc là thương tích.
Từ 61% trở lên.
Thì người vi phạm sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội vi phạm quy định.
Về khám chữa bệnh.
Cấp phát, sản xuất, bán thuốc.
Và cung cấp dịch vụ y tế khác.
Theo điều 315.
Của Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Với chế tài là phạt tù.
Từ 1 năm đến 5 năm.
Trường hợp làm chết nhiều người.
Thì hình phạt có thể là phạt tù.
Từ 7 năm đến 15 năm.
Những sản phẩm thuốc chưa được.
Bộ Y tế cấp phép lưu hành có thể đe dọa.
Trực tiếp đến sức khỏe và tính mạng của người dùng.
Vì vậy, mỗi người dân không nên tích trữ.
Hoặc mua thuốc khi chưa được sự hướng dẫn.
Của bác sĩ điều trị.
Vì có thể hành vi của mình sẽ là kẽ hở.
Để các đối tượng xấu lợi dụng trục lợi.